Nhằm chào mừng kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 và tối ngày 24 tháng 2.
Thành đoàn Tp Hcm đã tổ chức lễ tuyên dương và trao giải thưởng Phạm Ngọc Thạch năm 2015.
Năm nay, có 64 hồ sơ của 19 đơn vị đề cử tham gia bình chọn và ban tổ chức đã chọn ra được 37 gương mặt xuất sắc.
Những y bác sĩ đến từ các cơ sở y tế tại Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều sáng kiến.
Nghiên cứu khoa học phục vụ chuyên môn, góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả trong công tác khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe phục vụ cộng đồng.
Qua đó, nhằm thôi thúc tuổi trẻ ngành y tiếp tục xây dựng ước mơ.
Bồi đắp lý tưởng và nâng cao hơn nữa tinh thần y đức để phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Trải qua 6 lần tuyên dương, đã có hơn 160 gương điển hình thầy thuốc trẻ tiêu biểu được trao giải thưởng Phạm Ngọc Thạch. Phẫu thuật tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Củ Chi, thành phố Hồ. Xin chào.